Có nhiệm vụ mở tuyến chi viện chiến lược đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh huyền thoại, vận chuyển hàng quân sự chi viện cho miền Nam và tổ chức đưa đón cán bộ, bộ đội, chuyển công văn tài liệu từ Bắc vào Nam.
Nhưng đường Trường Sơn đã được hoàn thành thần tốc và hàng nghìn chuyến hàng vẫn được vận chuyển từ Bắc vào Nam.
nhưng đường trường sơn đã được hoàn thành thần tốc và hàng nghìn chuyến hàng vẫn được vận chuyển từ bắc vào nam
Sự sáng tạo và sức chịu đựng của bộ đội Trường Sơn, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến và các lực lượng đã từng sống, chiến đấu trên tuyến đường này.
Có một lần mà Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên vào đến Khe Sanh và thủ trưởng có nói một câu là thủ trưởng rất thương các chiến sĩ, 8 giờ áo ướt, 8 giờ áo lại khô.
Năm 2011, đường Trường Sơn đã được Hội Kỷ lục gia Việt Nam ghi nhận là con đường có 102, có riêng một bảo tàng dành cho con đường.
Và 5 kỷ lục. Là con đường thi công trên dãy Trường Sơn đỉnh cao nhất, con đường dài nhất ở độ cao tới 2.100 m và chiều dài gần 18.000 km.
Trong chiến tranh, đây là con đường xây dựng trong khí hậu khắc nghiệt nhất, lượng mưa nhiều nhất, độ ẩm nhiều nhất, độ bốc hơi ít nhất.
Là con đường có nhiều sự hy sinh mất mát, nhiều cán bộ chiến sĩ thanh niên xung phong dân công hỏa tuyến đã nằm lại để làm nên con đường lịch sử này.
Hơn 2 vạn liệt sĩ anh hùng.
Hơn 3 vạn thương bệnh binh và di chứng chất độc da cam dioxin còn để lại cho thế hệ sau.
Là con đường để lại cho thơ ca nhạc họa cũng như các nhà báo quốc tế và trong nước ca ngợi nhiều nhất về tuyến đường huyền thoại này.
Con đường trọng yếu nhất cho chiến trường miền Nam, con đường mang hiệu lệnh thần tốc, thần tốc hơn nữa, táo bạo, táo bạo hơn nữa, tiến về Sài Gòn giải phóng miền Nam theo mệnh lệnh của Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Đông nắng tây mưa, ai chưa đến đó như chưa rõ mình. Đường Trường Sơn năm xưa trải đầy thử thách, dù gian khổ, hy sinh, đèo cao vực sâu, nhưng lòng người không nản, bước chân không lùi, tất cả vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Từ một con đường mòn được tạo ra bằng cách xẻ núi băng rừng, đến nay địa danh Trường Sơn đã trở thành con đường phát triển kinh tế xã hội với điểm đầu Pác Bó Cao Bằng đến điểm cuối là đất mũi Cà Mau, nối liền một dải non sông. Đường đi đến đâu, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đến đó.
Tuy nhiên, với tinh thần vượt nắng thắng mưa, các đơn vị thi công, trong đó có những người lính Trường Sơn, đã huy động hàng nghìn công nhân, tư vấn giám sát, máy móc trang thiết bị trải dài trên toàn tuyến, khẩn trương hoàn thiện các hạng mục, sớm đưa công trình vào hoạt động vào tháng 6 năm nay. Đây là một tuyến đường.
Cao tốc nằm trên trục cao tốc Bắc Nam nhưng mà.